Thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị và chương trình hành động của Chính phủ về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tỉnh Phú Yên đã đẩy mạnh các giải pháp hoàn thiện cơ sở hạ tầng, phát triển nguồn nhân lực phục vụ du lịch.
Đây được xem là những hạn chế cần sớm được khắc phục.
Theo đó, trước mắt đến năm 2020, du lịch của Phú Yên cơ bản trở thành ngành kinh tế quan trọng.
Đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp, dịch vụ nông nghiệp.
Đến năm 2030 cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, đóng góp quan trọng trong cơ cấu khu vực dịch vụ.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và thuộc nhóm các tỉnh thành có ngành du lịch phát triển mạnh trong khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đồng thời từng bước xây dựng thương hiệu du lịch Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện.
Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên đã trở thành điểm du lịch hấp dẫn du khách trong và ngoài nước.
Đây là tín hiệu khả quan để trong năm 2018, tỉnh Phú Yên phấn đấu đạt hơn 1,5 triệu lượt khách du lịch.